Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục hướng Tây Bắc Đông Nam đi qua Bắc Bộ kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao đã làm xuất hiện mưa lớn trên địa bàn tỉnh Lào Cai, khiến một số tuyến đường ách tắc cục bộ và nước lũ ở các sông suối cũng tăng cao.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong đêm và sáng ngày 12 tháng 7, mưa lớn kéo dài tập trung tại các địa phương như Bát Sát, Bắc Hà, Bảo Yên và thành phố Lào Cai.
Tại thành phố Lào Cai, mưa lớn trong nhiều giờ đã khiến một số tuyến đường ngập lụt, gây ách tắc giao thông cục bộ, đồng thời đẩy lũ tại các sông suối trên địa bàn tỉnh Lào Cai lên cao.
Biên độ lũ giao động từ 1 đến 2 mét.
Dự báo trong những ngày tới, thời tiết vẫn tiếp tục diễn biến xấu trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Người dân các địa phương, nhất là khu vực vùng núi, cần đề phòng mưa lớn gây lũ quét, sạt lở.
Người dân sinh sống hai bên vùng thấp ven sông cần đề phòng lũ dâng cao, không vận chuyển bè mảng.
Chèo thuyền vớt các vật trôi nổi trên sông khi lũ để phòng ngừa mọi hiểm họa bất ngờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để có biện pháp phòng tránh kịp thời.